Sau đây là tin bão gần bờ. Hiện tại cơn bão số 5 vẫn đang hướng về đất liền Nam miền Trung.
Nhiều khả năng từ chiều đến đêm nay ngày 30 tháng 10, bão sẽ đổ bộ vào khu vực Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Với cường độ cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Trên đất liền từ trưa, chiều nay, các tỉnh Quảng Nam, Ninh Thuận có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, cấp 7 tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 10.
Trong ngày hôm nay và ngày mai 31 tháng 10, tỉnh Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên có mưa rất to.
Tổng lượng mưa từ 300 đến 400 mm, riêng Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa lên tới 400 đến 600 mm.
Từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11, mưa lớn dịch chuyển ra phía Bắc từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Riêng các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, tổng lượng mưa từ 300 đến 500 mm cả đợt.
Do mưa lớn, cảnh báo xuất hiện một đợt lũ trên diện rộng ở Trung Bộ và Tây Nguyên, nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét và sạt lở đất.